Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE vừa công bố danh sách 55 mã chứng khoán.
Không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ trong quý 3 năm 2022.
Đây chủ yếu là những cổ phiếu quen thuộc, nằm trong diện bị cảnh báo hoặc kiểm soát từ những kỳ thông báo trước.
Trong danh sách này, cổ phiếu VIC của tập đoàn Vingroup tiếp tục bị HOSE cắt margin trong quý 3.
Do lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ trên báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán năm 2021 là số âm.
Ngoài ra, trong danh sách lần này có thêm nhóm cổ phiếu hệ sinh thái FLC như FLC, ROS, HAI.
Những mã chứng khoán này vừa bị HOSE đưa ra quyết định đưa vào diện cảnh báo kể từ ngày 11 tháng 7.
Một số cổ phiếu đầu cơ cũng thuộc diện bị cắt margin trong quý 3 như TGG của nhóm Louis, GVC, NPT.
Bên cạnh đó, danh sách 55 cổ phiếu còn một số mã.
Có thời gian niêm yết dưới 6 tháng nên chưa thể tham gia giao dịch margin.
Công ty cổ phần Vinhomes đã có văn bản gửi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Về việc chuyển nhượng cho Vinpearl toàn bộ vốn hơn 1.600 tỷ đồng góp.
Tại công ty cổ phần Vinpearl Landmark 81.
Theo đó, sau giao dịch, Vinhomes sẽ không còn sở hữu cổ phần và không còn là công ty mẹ của Vinpearl Landmark 81.
Đáng chú ý, Vinpearl Landmark 81 chính là một trong hai doanh nghiệp được Vinhomes thành lập từ tháng 2 năm 2022.
Ngành nghề kinh doanh chính là khách sạn, biệt thự và căn hộ kinh doanh dịch vụ lưu trú ngắn ngày, khu du lịch sinh thái.
Trong đó, Vinpearl Landmark 81 có vốn điều lệ hơn 1.605 tỷ đồng.
Do Vinhomes góp hơn 1.603 tỷ đồng, tương đương 99,88% vốn góp.
Như vậy, sau khi thoái vốn khỏi Vinpearl Landmark 81, Vinhomes vẫn còn lại 33 công ty con.
Đa phần hoạt động trong mảng xây dựng và kinh doanh bất động sản.
vn airlines vừa có kiến nghị giảm một trăm linh vốn góp
100% thuế môi trường, tăng giá trần vé máy bay nội địa từ tháng 7 năm 2020.
Tiến đến nghiên cứu phương án bỏ quy định giá trần, cho phép hãng được phụ thu nhiên liệu trên các chặng bay nội địa.
Nguyên nhân được Vietnam Airlines đưa ra là do giá nhiên liệu tiếp tục tăng cao.
Các chuyến bay quốc tế đi và đến vẫn hạn chế, trong khi doanh thu của thị trường này chiếm khoảng 65% tổng doanh thu của Vietnam Airlines.
Điều đó ảnh hưởng trực tiếp tới hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp này.
Cụ thể, Vietnam Airlines kiến nghị Bộ Tài chính xem xét báo cáo chính phủ phê duyệt phương án áp dụng chính sách miễn Bánh này có các loại rau củ tái cơ cấu 2.
Đối với thuế môi trường trong vòng 12 tháng.
Ngoài ra, doanh nghiệp này cũng kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét điều chỉnh giá trần vận chuyển hành khách.
Trên các đường bay nội địa, áp dụng từ tháng 7 năm 2024.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan nghiên cứu phương án gỡ bỏ quy định về giá trần.
Và cho phép các hãng hàng không được phụ thu nhiên liệu cho các chặng bay nội địa theo.
Căn cứ vào hợp đồng đã ký giữa Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và hai doanh nghiệp trúng đấu giá đất Thủ Thiêm.
Ngày 6 tháng 7 sẽ là hạn cuối cùng mà hai doanh nghiệp phải nộp đủ tiền và nếu không có sẽ mất tiền cọc.
Theo đại diện Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến sáng ngày 6 tháng 7,
Công ty cổ phần Dream Republic và công ty cổ phần Shin Mega vẫn chưa nộp tiền sử dụng đất tổng cộng 7.820 tỷ đồng.
Cho cơ quan thuế.
Theo quy định, nếu quá 180 ngày.
Kể từ lúc cơ quan thuế ký thông báo, tức ngày 6 tháng 7.
Bên trúng đấu giá vẫn chưa nộp tiền sử dụng đất sẽ bị hủy kết quả.
Đồng thời, hai doanh nghiệp trên sẽ không nhận lại tổng cộng 319,2 tỷ đồng tiền đặt trước.
Tức là 20% so với giá khởi điểm.
Trước đó, cơ quan thuế cũng đã ban hành quyết định cưỡng chế thuế hai doanh nghiệp trúng đấu giá đất Thủ Thiêm.
Với số tiền phải nộp đợt 1, nhưng Chi cục Thuế thành phố Thủ Đức vẫn chưa cưỡng chế được.
Do tài khoản của hai doanh nghiệp này không có tiền.
Trong bối cảnh mà công nghệ số đã trở thành xu hướng, thì việc các doanh nghiệp ứng dụng công nghệ.
Vào việc chống hàng giả đang ngày càng phổ biến.
Đây được xem là giải pháp hữu hiệu giúp cho các doanh nghiệp tăng khả năng cạnh tranh.
Bảo vệ thương hiệu của mình khi mà vấn nạn hàng giả, hàng nhái vẫn luôn là nỗi lo thường trực.
Đối với các doanh nghiệp Việt Nam trong thời gian qua.
Vấn nạn hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng có mặt ở rất nhiều phân khúc của thị trường.
Từ các cửa hàng tạp hóa trên các phiên chợ vùng sâu, vùng xa.
Đến hè phố các đô thị, thậm chí len lỏi, trà trộn vào cả những siêu thị cao cấp.
Ở những đô thị lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, các chế tài xử lý vi phạm vẫn chưa hoàn thiện.
Chưa đủ sức răn đe đối với các đối tượng làm giả.
Trong bối cảnh đó, nhiều doanh nghiệp làm ăn chân chính đã tự trang bị những biện pháp.
Trong đó có việc ứng dụng công nghệ số để thương hiệu của mình tránh bị làm giả.
Trên thị trường có rất nhiều cái công nghệ để chống hàng giả.
Ví dụ như là QR code hay là đơn giản là mã GTIN.
Thì theo chúng tôi nhận thấy thì những cái phương pháp đó đến hiện nay nó không có hiệu quả trên thị trường.
Vì chứng minh là có rất nhiều hàng giả, đặc biệt là mỹ phẩm của phụ nữ.
Thì những cái đó rất nhiều hàng giả trên thị trường.
Riêng cái QR code và RFID của chúng tôi là công nghệ gắn con chip trên từng sản phẩm.
Đầu tiên là để bảo vệ thương hiệu của mình. Thì.
Bên chúng tôi đã ứng dụng giải pháp công nghệ True Data để ghi dữ liệu hành trình sản phẩm.
Nhằm chứng minh nguồn gốc và xuất xứ hàng hóa để khi mà đến tận tay người tiêu dùng.
Thì người tiêu dùng có thể tự dựa vào cái hành trình sản phẩm đó.
Mà phân định được đây là sản phẩm thật hay là sản phẩm giả.
Thì khi mà mình đã xuất khẩu thì cái người mà cái nhà nhập khẩu á, thì họ sẽ yêu cầu mình là làm sao để cái sản phẩm của mình được đảm bảo.
Từ cái khâu đầu tiên đến khâu cuối cùng.
Và với tất cả các sản phẩm phải đồng loạt giống như nhau.
Thì cái cách mà họ chọn là họ sẽ tin tưởng vào những cái phương pháp mà khoa học.
Áp dụng những cái công nghệ số vào thì nó sẽ giúp cho họ là yên tâm.
Trong quá trình mà.

Thời điểm hiện tại, giải pháp dùng tem để dán lên từng sản phẩm.
Hoặc áp dụng giải pháp gắn chip cho đơn vị sản phẩm lớn, thùng, hộp.
Và mã QR code cho đơn vị sản phẩm bên trong đang là xu thế.
Và kinh phí mà doanh nghiệp bỏ ra cũng không cao.
Khi đã sử dụng tem chip chống giả công nghệ sẽ ngăn chặn được hàng giả, hàng nhái.
Vì các đối tượng khó có thể làm giả sản phẩm của doanh nghiệp.
Với việc đường đi của sản phẩm song song đường đi dữ liệu.
Doanh nghiệp sẽ biết được tình trạng lưu thông của sản phẩm trên các khâu nhập, xuất, tồn.
Và người tiêu dùng chỉ cần sử dụng điện thoại thông minh chụp hình.
để quét lên sản phẩm để biết thông tin chính xác sản phẩm mình mua.
Bên cạnh việc tăng cường kiểm tra của các cơ quan quản lý.
Thì cái quan trọng nhất của doanh nghiệp là phải có cái sự tự bảo vệ mình.
Thì lâu nay doanh nghiệp là cũng có cái bảo vệ cái hàng hóa.
Cái nhãn hiệu của mình bằng cách là tự mình đi in cái con tem để dán lên hàng hóa.
Và cho đó là một cái giải pháp chống giả.
Nhưng mà cái giải pháp chống giả đó đối với giai đoạn công nghệ hiện nay thì nó không phù hợp nữa.
Mà hiện nay cần có một cái giải pháp công nghệ mạnh mẽ hơn.
Tức là công nghệ gắn chip hoặc là công nghệ truy xuất bằng mã QR code.
Những công nghệ này khi được áp dụng thì doanh nghiệp.
Hàng hóa của doanh nghiệp được coi như là bảo đảm truy xuất nguồn gốc.
Từ nơi sản xuất đến tay người tiêu dùng.
Để phòng ngừa, ngăn chặn hàng hóa giả mạo xuất xứ Việt Nam hiệu quả trong thời gian tới.
Các chuyên gia cho rằng các doanh nghiệp cần triển khai.
Ứng dụng nhanh chóng và đồng bộ hơn nữa các công nghệ số tiên tiến.
Để có thể tiến tới triệt tiêu hoàn toàn nạn làm nhái, làm giả sản phẩm của doanh nghiệp mình.
Trong lĩnh vực bất động sản, việc chủ đầu tư thế chấp dự án để có nguồn vốn xây dựng không phải là chuyện mới.
Tuy nhiên, đối với những dự án đã ký hợp đồng mua bán với khách hàng.
Mà chủ đầu tư vẫn cầm cố cho ngân hàng thì phần thua thiệt sẽ thuộc về người dân.
Thậm chí là đối mặt với rủi ro mất nhà.
Theo quy định, các dự án đã thế chấp thì trước khi bán sản phẩm cho khách hàng.
Chủ đầu tư buộc phải giải chấp, trừ trường hợp mua bán có sự đồng ý của khách hàng và ngân hàng.
Hoặc chủ đầu tư chỉ được phép thế chấp các căn hộ chưa bán hoặc phần sở hữu riêng của chủ đầu tư.
Việc thế chấp cả những căn hộ đã bán là vi phạm pháp luật.
Đơn cử như tại dự án cao ốc Sơn Thịnh 2.
Chủ đầu tư là doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh.
Bị tố là thế chấp các căn hộ đã ký hợp đồng mua bán với người dân.
Khiến nhiều cư dân đứng ngồi không yên.
cho nên cái chuyện mà thanh toán nợ ngân hàng như thế nào
đấy là việc của doanh nghiệp không phải việc của người dân
Toán nợ ngân hàng như thế nào đấy là việc của doanh nghiệp, không phải việc của người dân. Trong hồ sơ tài liệu của chi nhánh quận 12 Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
gửi cơ quan chức năng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thể hiện.
Sacombank hiện là chủ nợ lớn của doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh.
Với số tiền hơn 510 tỷ đồng.
Đây là khoản tín dụng mà Sacombank cấp để đầu tư cao ốc Sơn Thịnh 2.
Tuy nhiên, quá trình chuyển giao Sacombank không hề được thông báo.
Và chủ mới của doanh nghiệp Sơn Thịnh đang chây ì nghĩa vụ trả nợ.
Trong trường hợp chủ đầu tư chúng ta không thanh toán các khoản nợ.
Các khoản vay đến hạn thì về nguyên tắc thì cái tài sản đó đã thuộc cái tài sản có đảm bảo của ngân hàng.
Rõ ràng trong trường hợp này vừa qua cũng đã có rất nhiều các dự án mà khi mà chủ đầu tư chúng ta không trả được.
Các cái khoản vay theo các hợp đồng tín dụng như là hợp đồng thế chấp thì khi này toàn bộ dự án bao gồm quyền sử dụng đất.
Và các cái tài sản hình thành trong tương lai của các khách hàng thì thuộc quyền định đoạt cũng như là cái định đoạt.
Của khách hàng, của ngân hàng. Thì trong trường hợp này chúng ta thể thấy rằng là.
Cái quyền lợi của các người dân cũng như là các khách hàng mua các dự án này không được đảm bảo.
Về bản chất, người dân đã toàn tiền trả cho chủ đầu tư thì đương nhiên sẽ được sở hữu căn nhà đó, mặc dù chưa có sổ đỏ.
Tại dự án Sơn Thịnh 2, người đang chịu thiệt nhiều nhất là khách hàng bởi không được cấp sổ đỏ.
Dẫn đến tài sản vốn thuộc quyền sở hữu của mình nhưng không thể thực hiện các giao dịch thế chấp.
Vay tiền hoặc mua bán, tặng cho.
Và pháp luật cũng quy định rõ, muốn thế chấp dự án khi đã bán cho khách hàng thì phải liệt kê trong đó gồm những gì.
Trong đó có những căn hộ nào, hạng mục nào không nằm trong tài sản thế chấp để không ảnh hưởng đến người mua nhà.
Đầu tư doanh nghiệp Sơn Thịnh đã tự chuyển đổi mục đích sử dụng công trình.
Đã chuyển cho nhiều căn hộ du lịch sang nhà ở, nên đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh có giải pháp xử lý theo phương án 1.
Là điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất tại vị trí này từ đất du lịch.
Sang đất ở và truy thu tiền mục đích sử dụng đất ở để nhằm tránh thất thu thuế cho nhà nước.
Thì tôi xét thấy đây là một cái phương án cực kỳ hay mà đồng thời nó cũng dung hòa được cả cư dân và doanh nghiệp.
Khi mà chúng ta đã ký kết cái hợp đồng mua bán với khách hàng là cái bên thứ ba thì trong trường hợp này pháp luật quy định rất rõ.
Là trong trường hợp này phải được thông báo và được sự đồng ý của các khách hàng.
Thì do đó thì khi mà các cái chủ đầu tư chúng ta có nhu cầu.
Thế chấp mà khi đã bán cho khách hàng thì chúng ta phải được thể thông báo cũng như là phải nhận được sự đồng ý của khách hàng.
Cái việc mà thế chấp của các cái chủ đầu tư mà chúng ta không thông báo với khách hàng cũng như là không được sự đồng ý của khách hàng.
Trên về mặt nguyên tắc là chúng ta đã vi phạm các pháp luật có liên quan và do đó là chúng ta cũng nắm rõ cái quy định này để.
Để hạn chế phần nào cái rủi ro trong trường hợp mà chủ đầu tư chúng ta tự ý mang cái quyền sử dụng đất cũng như là cái quyền tài sản.
Là cái nhà ở trong tương lai chúng ta mang đi thế chấp và gây cái rủi ro trên thực tế cho khách hàng, có nguy cơ là mất nhà.
Nếu như chủ đầu tư không đảm bảo được các cái tính thanh khoản liên quan tới cái hợp đồng tín dụng cũng như hợp đồng thế chấp với ngân hàng.
Như vậy, để hạn chế tối đa những rủi ro cho khách hàng.
Cần phải minh bạch, công khai thông tin những dự án đang được thế chấp để người dân nắm rõ.
Đồng thời, cơ quan chức năng cần phải có những đề xuất để có những hướng dẫn, quy định giải quyết trong việc bảo vệ quyền lợi của người dân.
Phải cấp sổ cho họ chứ không vì lý do tranh chấp hay thực hiện nghĩa vụ của chủ đầu tư mà lại để người dân chịu thiệt.